Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Tây Ninh vừa trình lên tỉnh đề án xây dựng chính quyền điện tử hướng tới chính quyền số tỉnh Tây Ninh giai đoạn 2020-2025 và định hướng đến năm 2030.
Giai đoạn 1, theo đó, lộ trình thực hiện của đề án được chia ra làm 3 giai đoạn chính.
Giai đoạn 1, nâng cấp, mở rộng nền tảng chính quyền điện tử và thiết lập nền tảng ban đầu của chính quyền số trên cơ sở các giải pháp đã có về chính quyền điện tử.
Giai đoạn 2, nâng cấp nền tảng chính quyền số trên cơ sở các giải pháp đã có về chính quyền điện tử.
Giai đoạn 3, hình thành cơ sở dữ liệu lớn, phục vụ dân tích, phục vụ phân tích, dự báo tình hình kinh tế xã hội, quản lý toàn diện quan hệ với người dân, phục vụ người dân trên nền dữ liệu lớn.